Theo hãng tin Sputnik News, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu hôm qua đã tiến hành cuộc điện đàm lần thứ hai trong vòng 3 ngày qua với người đồng cấp Mỹ Lloyd Austin.
Nội dung chính của cuộc điện đàm lần này cũng như lần trước là về vấn đề Ukraine.
Trước đó cùng ngày, Bộ trưởng Shoigu đã điện đàm với các bộ trưởng quốc phòng của Anh và Pháp. Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace đã đảm bảo với người đồng cấp Nga rằng Ukraine sẽ không leo thang xung đột.
Ông Wallace cũng nhắc lại sự ủng hộ của Anh đối với Ukraine, nhấn mạnh Ukraine và Nga phải tìm kiếm giải pháp cho cuộc xung đột hiện nay và nước Anh sẵn sàng hỗ trợ.
Trong cuộc điện đàm với Bộ trưởng Quốc phòng Nga, Bộ trưởng Quốc phòng Pháp Sébastien Lecornu cũng khẳng định mong muốn một giải pháp hòa bình cho cuộc xung đột.